Để hỗ trợ thí sinh tham gia kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia diễn ra từ ngày 21 đến ngày 24 tháng 6 này.
Tỉnh Phú Yên đã có nhiều chương trình hỗ trợ tạo thuận lợi cho học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Vùng đồng bào dân tộc thiểu số nhằm giúp các em tham gia thi đầy đủ, đạt hiệu quả cao.
Tại Phú Yên, thời gian chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia cũng là thời điểm vào mùa nương rẫy.
Của người dân ba huyện miền núi Sông Hinh, Sơn Hòa và Đồng Xuân.
Để giúp các em học sinh đồng bào dân tộc thiểu số thi đạt kết quả tốt.
Nhà trường đã tổ chức các lớp ôn tập dành cho học sinh lớp 12 của các trường trung học phổ thông.
Tại ba huyện miền núi được duy trì tới cuối tháng 6.
Mặc dù vậy, song hầu hết các phòng ở trường vẫn còn bỏ trống vì không có học sinh.

của người dân ba huyện miền núi sông hình sơn hòa và đồng xuân
Nay, tỉnh Phú Yên có gần 400 học sinh đồng bào dân tộc thiểu số, chủ yếu ở các huyện.
nhà trường đã tổ chức các lớp ôn tập dành cho học sinh lớp mười hai của các trường trung học phổ thông
Tại địa bàn các huyện miền núi Sông Hinh, Đồng Xuân, Sơn Hòa và trường phổ thông.

nhà trường đã tổ chức các lớp ôn tập dành cho học sinh lớp mười hai của các trường trung học phổ thông
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Phú Yên, ngoài kế hoạch giúp các em ôn tập từ rất sớm.
Sở cũng đã đề nghị chính quyền địa phương và toàn thể xã hội cùng tham gia hỗ trợ các em.
Cả về vật chất, tinh thần nhằm giúp thí sinh ổn định tâm lý, cân bằng kiến thức giữa miền núi và đồng bằng.
Để cho học sinh đang học lớp 12 thuộc cái dân tộc thiểu số phải đến địa điểm thi để thực hiện cái nhiệm vụ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Chứ không vì bất cứ cái lý do gì mà ở nhà hoặc là bỏ thi.
Liên quan đến kỳ thi Trung học phổ thông, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo các huyện, thị xã.
Thành phố đôn đốc các ban ngành đoàn thể, ủy ban nhân dân cấp xã phối hợp với các trường phổ thông.
Huy động sự đóng góp hỗ trợ của các tổ chức cá nhân, doanh nghiệp, phụ huynh giúp đỡ gia đình.
Và các thí sinh có hoàn cảnh khó khăn, con em đồng bào dân tộc thiểu số.
Gia đình chính sách, hộ nghèo, vùng sâu vùng xa và thí sinh cư trú tại vùng chịu ảnh hưởng thiên tai.
Tham gia dự thi, không để một thí sinh nào phải bỏ thi vì gặp khó khăn về kinh tế hay việc đi lại.